Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Do ngài Nay Pena, Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng CPP, Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Vương quốc Campuchia dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ngài Nay Pena bày tỏ vui mừng dẫn đầu đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương CPP sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngài Nay Pena đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu to lớn, toàn diện mà nhân dân Việt Nam đã giành được.
Trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Campuchia Việt Nam ngày càng phát triển đi vào chiều sâu thiết thực và có hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Cứu nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng cũng như trong sự nghiệp hòa hợp dân tộc, tái thiết, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Ngài Nay Pena đã thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Campuchia gần đây và kết quả của cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của hai ủy ban kiểm tra trung ương của hai đảng.
Khẳng định Campuchia sẽ cùng với Việt Nam giữ gìn, vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương CPP do ngài Nay Pena dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Nhấn mạnh ý nghĩa và tầm quan trọng của chuyến thăm đúng vào dịp hai nước đã và đang tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chúc mừng những thành tiệu to lớn, quan trọng của Campuchia đã đạt được trong thời gian qua và tin tưởng vững chắc rằng dưới sự trị vì anh minh của quốc vương.
Sự lãnh đạo sáng suốt của Thượng viện, Quốc hội và Chính phủ Hoàng gia Campuchia, nhân dân Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tiệu mới.
To lớn hơn trong sự nghiệp xây dựng một nước Campuchia hòa bình, độc lập, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Tổng Bí thư bày tỏ vui mừng về mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước không ngừng được củng cố và phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước.
Bày tỏ biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu mà Đảng CPP, Quốc hội, Thượng viện, Chính phủ và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam từ trước đến nay.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia cũng như Việt Nam Campuchia Lào.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của Ủy ban Kiểm tra Trung ương của hai đảng.
Đề nghị hai bên tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác kiểm tra giám sát.
Chiều nay tại buổi tiếp Hội truyền thống Trường Sơn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, đánh giá cao các hoạt động.
Tri ân đồng đội, công tác tìm kiếm mộ liệt sĩ, đây là hoạt động ý nghĩa của hội và cũng là hoạt động đáp ứng được nguyện vọng tha thiết của đồng bào trên cả nước.
Cũng như của Đảng và Chính phủ.
Biểu dương và đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí trong cuộc đấu tranh giữ nước và hiện đang hoạt động tại Hội truyền thống Trường Sơn.
Thủ tướng khẳng định những hoạt động của hội hiện nay đã góp phần giữ được hình ảnh của bộ đội Cụ Hồ trong lòng dân.
Đặc biệt là những tấm gương lao động, tinh thần yêu nước, những đóng góp của các đồng chí trong mọi lĩnh vực đang tiếp tục được phát huy.
biểu dương và đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí trong cuộc đấu tranh giữ nước và hiện đang hoạt động tại hội truyền thống trường sơn
Hội đã có rất nhiều sáng kiến trong việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những kiến nghị của hội tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận và sẽ có hướng giải quyết cho từng kiến nghị.
Trong phạm vi quy tập, tìm kiếm mộ liệt sĩ. Nhà nước sẽ hỗ trợ kinh phí để hoạt động.
Tuy nhiên, hội cũng cần dựa vào dân, dựa vào xã hội để có nguồn lực vững chắc cho các hoạt động của mình.
Sáng nay, phiên họp thứ 13 Ủy ban Thường vụ khóa 14 chính thức khai mạc với nhiều nội dung quan trọng.
Của các dự án luật sẽ được xem xét và thảo luận tại phiên họp lần này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trong phiên họp lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét và cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Của bốn dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ ba đó là.
Luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi, Luật thủy sản sửa đổi.
Luật quản lý nợ công sửa đổi, luật tố cáo sửa đổi.
Bên cạnh đó, các nội dung như điều chỉnh kế hoạch vốn ngân sách trung ương của Chính phủ năm 2017.
Việc phân bổ sử dụng nguồn kinh phí còn lại của ngân sách trung ương năm 2016.
Cũng sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp lần này.
Sáng nay, Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã khai trương thị trường chứng khoán.
Phái sinh Việt Nam tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tới dự.
Sự ra đời của thị trường chứng khoán phái sinh là một bước hoàn thiện thị trường chứng khoán.
Thị trường tài chính Việt Nam, giúp cải thiện cơ sở nhà đầu tư.
Thu hút thêm các nhà đầu tư nước ngoài, thúc đẩy thanh khoản trên thị trường cơ sở.
Đây là thị trường có các sản phẩm phức tạp, chủ yếu giúp các nhà đầu tư phân tán và phòng ngừa rủi ro.
Đồng thời giúp đa dạng hóa sản phẩm đầu tư, qua đó làm tăng sự hấp dẫn và cơ hội của thị trường chứng khoán.
Nhà đầu tư có thể mở tài khoản giao dịch chứng khoán phái sinh tại 7 công ty chứng khoán.
Được cấp thuận trở thành thành viên giao dịch chứng khoán phái sinh của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Và kết nối hệ thống giao dịch chứng khoán phái sinh với Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội.
Việt Nam sẽ là quốc gia thứ năm có thị trường chứng khoán phái sinh trong khu vực ASEAN.
Bên cạnh Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan và là quốc gia thứ 42 trên thế giới có thị.
Trường tài chính bậc cao này.
Có thời điểm lên tới 700 ca mắc một ngày. Chiều nay, Bộ Y tế đã có cuộc họp khẩn với các đơn vị.
Ban ngành liên quan, Sở Y tế Hà Nội và các bệnh viện trung ương về vấn đề này.
Đến thời điểm này, cả nước ghi nhận.
80.555 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 24 trường hợp tử vong. Riêng Hà Nội có số tử vong cao nhất là 7 ca.
10 tỉnh có số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Đà Nẵng, Đồng Nai, An Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Khánh Hòa và Tiền Giang.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy tại các bệnh viện Hà Nội có khoảng 700 người đến khám và khoảng gần 200 người nhập viện.
Tại buổi họp, Bộ trưởng đã đặt câu hỏi với Sở Y tế Hà Nội tại sao đã có nhiều giải pháp nhưng vẫn không khống chế được dịch và số người nhập viện vẫn gia tăng.
Trên 30 quận huyện tại Hà Nội đã thành lập đội xung kích diệt bọ gậy để chống dịch sốt xuất huyết và tổ giám sát việc diệt bọ gậy tại cộng đồng.
Tuy nhiên người dân còn chưa chủ động, có khoảng hơn 20% người dân không đồng ý cho phun hóa chất hoặc đi vắng cả ngày.
Các chuyên gia cũng cho biết các năm trước tại Hà Nội chỉ ghi nhận hai típ gây bệnh sốt xuất huyết là D1 và D2.
Nhưng năm nay đã phát hiện thêm típ D4. Điều này khiến tỷ lệ bệnh nhân nặng chiếm từ 7% đến 10%.

tập trung công trình xây dựng
phun có kỹ thuật thứ hai là phun ô tô ngoài đường bây giờ công trí bảo nhiều hẻm không vào đường to công trí mới mở đi phun ở chợ là công trí phải phun ô tô to rồi
Mà dưa cái dân di cư, nhà lán chợ, tập trung công trình xây dựng phun có kỹ thuật. Thứ hai là phun ô tô ngoài đường. Bây giờ không chí bảo nhiều hẻm không vào đấy, đường to không chí mới mở đấy. Phun ở chợ là không chí phải phun ô tô to rồi. Bây giờ đề nghị Cục Y tế Dự phòng huy động mượn xe về của Hòa Bình. Xem cần bao nhiêu thì cần huy động xe cho luôn và nếu không thì cho mượn.
Bộ Y tế cũng dự báo thời gian tới, dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp do đang trong thời điểm mùa dịch và điều kiện thời tiết thuận lợi cho vector phát triển.
Vì vậy cần có sự vào cuộc của chính quyền địa phương và chủ động của người dân trong việc phòng chống bệnh. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc duy trì khả năng đối thoại với Triều Tiên. Quân đội Syria giành lại.
Cánh cửa đối thoại vẫn để ngỏ với Triều Tiên nếu nước này quyết định hợp tác, đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng quay trở lại bàn đàm phán.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc Park So-hun cho biết.
Ủy ban Thường trực của Hội đồng An ninh Quốc gia ghi nhận tình hình an ninh xung quanh bán đảo Triều Tiên đang trở nên xấu đi sau các hành động của Triều Tiên.
Cơ quan này kêu gọi Bình Nhưỡng ngừng mọi hành động làm gia tăng tình trạng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, đồng thời tuyên bố sẽ triển khai các bước cần thiết.
Để làm xoa dịu căng thẳng và duy trì hòa bình dưới sự hợp tác chặt chẽ với Mỹ và các quốc gia khác.
Cùng ngày, người phát ngôn Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc Roh Tae-chun xác nhận hiện không có động thái nào từ phía Triều Tiên.
Đồng thời nhấn mạnh quân đội nước này vẫn đang duy trì khả năng sẵn sàng ứng phó với những trường hợp khẩn cấp.
Cũng trong ngày hôm nay, trong chuyến thăm Bangkok, Thái Lan, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh.
Moscow mong muốn mở rộng hợp tác với Thái Lan.
Trong đó có việc đặt trọng tâm lớn hơn vào các cuộc giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đang có chuyến thăm và làm việc tại Thái Lan trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Nhân dịp này, ông Lavrov sẽ hội đàm với người đồng cấp Don Pramudwinai và hội kiến Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov bày tỏ vui mừng về cuộc hội kiến với Thủ tướng Thái Lan.
Đồng thời khẳng định Nga quan tâm thúc đẩy hợp tác đa dạng với Thái Lan.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga nhấn mạnh.
Quốc gia Đông Nam Á này là đối tác lâu đời nhất của Nga trong khu vực.
Nga và Thái Lan sẽ đánh dấu 120 năm quan hệ song phương trong năm nay.
Nhân dịp này, Ngoại trưởng Nga cũng cho biết hai nước đã lên kế hoạch tiến hành một loạt hoạt động kỷ niệm cột mốc ngoại giao này.
Cuba không bao giờ cho phép những hành động chống lại các nhân viên ngoại giao và thân nhân của họ trên đảo quốc Caribe này.
Đây là tuyên bố vừa được chính phủ Cuba đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo.
Về một số vụ tai nạn mà theo Washington đã gây triệu chứng tổn thương về thể chất.
Cho một nhóm nhân viên ngoại giao Mỹ làm việc tại đại sứ quán nước này ở La Habana.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Cuba nêu rõ, nước này không bao giờ cho phép việc lãnh thổ bị lợi dụng tiếp tay.
Cho các hành động chống lại các nhà ngoại giao và gia đình của họ.
Cuba khẳng định sẵn sàng phối hợp với cơ quan chức năng Mỹ làm sáng tỏ các vụ tai nạn ở La Habana.
khoảng cuối năm hai nghìn mười sáu một số nhân viên ngoại giao của mỹ
làm sáng tỏ các vụ tai nạn ở la habana
Ngoại giao của Mỹ làm việc tại La Habana đột nhiên mắc chứng mất thính lực.
Và một số người đã buộc phải về nước trước thời hạn do gặp vấn đề nghiêm trọng.
Sau nhiều tháng điều tra, các quan chức Mỹ tạm thời kết luận.
Những người này bị tấn công bằng một thiết bị vũ khí sóng âm.
Được đặt tại các vị trí trong và bên ngoài nơi cư trú của họ.
Hiện Cục Điều tra Liên bang FBI và Cơ quan An ninh Ngoại giao của Mỹ.
Đang nỗ lực điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Quân đội Syri và lực lượng đồng minh đã giành lại quyền kiểm soát ở nhiều khu vực biên giới.
Giáp với Jordan và vùng nông thôn tỉnh Sueda miền nam Syri.
Sau nhiều cuộc giao tranh ác liệt với phiến quân.
Quân đội Syri đã giành lại tất cả các chốt biên giới.
Và các chốt đồn biên phòng ở khu vực nông thôn phía nam tỉnh Sweida.
Tuy nhiên, tại cửa khẩu chính thức của Syri với nước láng giềng là Jordan.
Nằm ở tỉnh Dara, các tay súng phiến quân đã thiết lập các tuyến đường lậu.
Tới Jordan và đang kiểm soát khu vực này.
Trước đó ít ngày, quân đội chính phủ Syri đã chiếm được thành phố.
Tukani, thành trì cuối cùng của tổ chức khủng bố IS ở tỉnh Homs, miền trung nước này.
Ngoài ra, quân đội chính phủ cũng đã giành lại quyền kiểm soát ba ngôi làng.
Ở phía đông nam của thành phố Raqqa, tiến sát thành trì quan trọng nhất của IS.
Ở miền bắc Syri.